Mùa mưa năm nay kéo dài từ tháng 6 đến tháng 8 đã khiến hàng nghìn hecta hồ tiêu trên địa bàn tỉnh Gia Lai bị úng nước, nhiễm bệnh và chết.
Khiến bà con nông dân gặp nhiều khó khăn bởi số tiền đi vay để đầu tư vào vườn tiêu lên đến hàng trăm triệu đồng.
Với 1.800 trụ tiêu trồng vào các năm 2015, 2016 trên diện tích đất 1 hectare, gia đình ông Nguyễn Điệp đã đầu tư với số tiền trên 700 triệu đồng.
Ngoài số tiền vay mượn của gia đình, ông Điệp còn vay của các ngân hàng với tổng cộng 290 triệu đồng.
Sau khi mùa mưa kết thúc, toàn bộ 1.800 trụ tiêu của gia đình ông Điệp dần xuất hiện các triệu chứng như vàng lá, xuất hiện đốm đen trên lá rồi héo và chết.
Do đó, ngành nông nghiệp tỉnh cần nhanh chóng đánh giá thiệt hại và hỗ trợ cho bà con nông dân tái sản xuất.
Bên cạnh đó, cần hướng dẫn bà con phát triển diện tích tiêu theo hướng an toàn, bền vững.
Đặc biệt cần có sự gắn kết, liên kết sản xuất với doanh nghiệp để được hỗ trợ vật tư đầu vào.
Cũng như quy trình kỹ thuật để tạo ra một sản phẩm an toàn, bền vững cũng như đầu ra cho người nông dân được ổn định hơn.